Khoảng 3 năm trở lại đây, cây hồ tiêu tại tỉnh Đắk Lắk liên tục bị bệnh và chết hàng loạt.
Khiến cho nông dân bị thiệt hại vô cùng nặng nề và lâm vào cảnh nợ nần khi mà chi phí đầu tư chưa kịp thu hồi thì đã mất trắng.
Đây là tất cả những gì còn sót lại trong dãy tiêu rộng hơn 4 hectare của ông Phạm Văn Quyết ở xã Xuân Phú, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Việc mất đi những hàng tiêu xanh bạt ngàn đồng nghĩa với việc kinh tế của gia đình ông bị sa sút trầm trọng.
Khi khoản thu nhập đều đặn hơn 1 tỷ đồng mỗi vụ cũng đã tiêu tan theo những thân cây tiêu chết khô và những trụ tiêu trơ bê tông trong rẫy.
Ba năm nay bắt đầu là chết, chết hết luôn, thực tế là chết hết vì là do bệnh tật rồi là đủ thứ.
Còn nông dân của Xuân Phú này thì cơ bản là dựa vào cây tiêu, phát triển kinh tế được là do cây tiêu.
Nhưng mà cây tiêu nó bệnh tật nó chết đi này là nói chung là dân chúng tôi.
Trong các năm 2014, 2015, khi tiêu đạt đỉnh về giá thì người trồng tiêu cũng đạt lợi nhuận tối đa.
Tại thời điểm đó, bất chấp khuyến cáo của cơ quan chức năng, người dân Đắk Lắk đổ xô đi chặt cà phê, vay vốn ngân hàng để trồng tiêu.
Nhưng chỉ vài năm sau, khi giá tiêu xuống thấp, nhiều diện tích tiêu chết do sâu bệnh.
Thì chính những diện tích tiêu trồng ồ ạt thêm đó đã khiến người dân rơi vào cảnh nợ nần.
trong năm hai nghìn mười sáu tôi có một tỷ tiêu chết do sâu bệnh
Tôi có vay ngân hàng nông nghiệp phát triển nông thôn là 60 triệu.
Mục đích là về để mua giống tiêu là để trồng phủ hết cái diện tích của mình.
Tức là tôi có 9 sào.
Nhưng mà không may là sau khi vay xong về là mua giống xong trồng.
Thì đến cuối năm ấy là 2016 là tiêu thì mặc dù vừa bắt đầu vào thu là coi chết hàng loạt luôn.
Trước những khó khăn của người trồng tiêu tại Đắk Lắk.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp để giải quyết khó khăn trước mắt cho người dân.
Người dân trồng bất chấp trên cái diện tích không phù hợp, ví dụ như đổ đất trồng luôn trên cả ruộng nước.
Và những cái vùng đất trên nền đá ong người ta cũng trồng luôn.
Và cái mạch nước ngầm rất thấp người ta cũng trồng.
Chính vì vậy sau khi là mưa như vậy thì cây tiêu bị úng chết.
Quan điểm của cơ quan chuyên môn cũng như là các cái cơ quan quản lý nhà nước thì là các.
Không có tái canh lại cái.
Diện tích tiêu trên cái diện tích tiêu.
Già cỗi mà đất đai không phù hợp và những cái diện tích tiêu mà đã chết do bị bệnh hoặc là bị ngập úng do cái thời tiết.
Theo quy hoạch, cây tiêu của tỉnh Đắk Lắk đến năm 2020 mới đạt 15.000 hectare.
Thế nhưng đến nay đã tăng lên trên 38.616 hectare.
Tỉnh Đắk Lắk cần có những giải pháp hiệu quả trong việc thực hiện quy hoạch cây hồ tiêu.
Để vừa bảo đảm diện tích theo kế hoạch, vừa phát triển bền vững ngành hồ tiêu.
Đem lại hiệu quả kinh tế thật sự cho người nông dân.